Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Đôn Ý, sinh năm 1982, là Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 1902D, địa chỉ tại khu 3, xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ Nguyễn Đôn Ý liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế kỹ thuật ô tô Đức Thịnh, địa chỉ tại đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Alpha, địa chỉ tại khu 5, thị trấn Trạm Trôi, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, nhận 44 triệu đồng của 6 chủ phương tiện để làm thủ tục hồ sơ hoán cải và thực hiện nghiệm thu xe cải tạo sai quy trình, không đúng quy định của pháp luật và cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.

Tai nạn, lực lượng chức năng đã đưa các ô tô con gặp nạn ra khỏi hiện trường. Đèo Mimosa đã lưu thông hai chiều, nguyên nhân tai nạn đang được điều tra làm rõ.